Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, hơn 3,8 triệu người đã rời Ukraine ra nước ngoài lánh nạn.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này cách đây một tháng.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, dòng người ra đi đã có dấu hiệu giảm rõ rệt.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho biết hơn 3,8 triệu người tại Ukraine đã ra nước ngoài.
Trong đó khoảng 90% là phụ nữ và trẻ em. Khoảng 2,2 triệu người đã sang Ba Lan.
Trong khi hơn 500.000 người đến Romania và gần 300.000 người sang Nga.
Cuộc khủng hoảng người di cư đi lánh nạn ở Ukraine là cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất tại châu Âu.
Kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết hơn 4,3 triệu trẻ em.
Tương đương 50% số trẻ em của Ukraine đã buộc phải đi lánh nạn.
Trong những ngày gần đây, số người dân sơ tán khỏi Ukraine đã giảm xuống dưới mức 100.000 người một ngày.
Và thậm chí có ngày chỉ còn khoảng 50.000 người.